Ngày 28 tháng 6 tại thành phố Đồng Hới đã diễn ra triển lãm thành tựu kinh tế xã hội tỉnh Quảng Bình sau 30 năm tái lập tỉnh.
Đây là hoạt động mở đầu cho chuỗi các hoạt động chào mừng kỷ niệm 30 năm ngày tái lập tỉnh Quảng Bình và 70 năm Quảng Bình quật khởi.
Ngày 1 tháng 7 năm 1989, tỉnh Quảng Bình trở về với địa giới và tên gọi cũ trên cơ sở chia tách từ tỉnh Bình Trị Thiên.
Mươi năm qua, Đảng bộ và nhân dân Quảng Bình phát huy truyền thống Quảng Bình hai giỏi, khắc phục khó khăn, phát huy nội lực chung sức, chung lòng khai thác có hiệu quả các tiềm năng lợi thế, đưa tỉnh Quảng Bình phát triển trên tất cả các lĩnh vực.
Triển lãm thành tựu kinh tế xã hội tỉnh Quảng Bình sau 30 năm tái lập tỉnh được tổ chức với quy mô lớn, bao gồm một phòng trưng bày chung của tỉnh với chủ đề Quảng Bình 30 năm đổi mới và phát triển.
Và 70 gian triển lãm trưng bày các hiện vật hình ảnh, sơ đồ, biểu đồ, sản phẩm của 37 cơ quan đơn vị địa phương trong tỉnh.